Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân.
Chương trình thời sự trưa nay sẽ có những nội dung chính sau đây.
Ngày mai cả nước bắt đầu ngày hội tòng quân năm 2020.
Kiểm soát sức khỏe lao động nước ngoài tại khu công nghiệp.
Bốn dự án giao thông cấp bách chạy nước rút trong năm 2020.
Trong phần tin quốc tế, Iran sẵn sàng hòa giải căng thẳng Thổ Nhĩ Kỳ, Syria.
Tình trạng phá rừng Amazon lên mức kỷ lục.
Thưa quý vị, từ ngày mai, tức ngày mùng 10 tháng 2 đến ngày 13 tháng 2.
Thanh niên Việt Nam sẽ lên đường thực hiện nghĩa vụ quân sự năm hai nghìn.
Theo đánh giá đến nay, hầu hết các địa phương đã hoàn tất công tác chuẩn bị.
Để ngày hội tòng quân được thực hiện vui tươi, ý nghĩa.
Lễ giao nhận quân bảo đảm nhanh gọn, an toàn.
Theo đó, ngày 10 tháng 2 sẽ có 12 tỉnh thành.
Tổ chức lễ giao nhận quân gồm Cao Bằng, Lạng Sơn, Bắc Cạn, Bắc Giang, Bắc Ninh.
Thái Nguyên, Đà Nẵng, Quảng Nam, Phú Yên, Khánh Hòa, Gia Lai, Đắk Lắc.
Ngày 11 tháng 2, lễ giao nhận quân diễn ra tại 22 tỉnh thành Hà Nội, Tuyên Quang, Yên Bái.
Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Hà Nam, Ninh Bình.
Hải Dương, Hưng Yên, Hòa Bình, Thanh Hóa, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế, Quảng Ngãi.
Bình Định, Ninh Thuận, Con Tum, Đắk Nông.
Hai tỉnh thành phố tổ chức ngày hội tòng quân vào ngày 12 tháng 2 gồm Nghệ An, Hà Tĩnh.
Quảng Trị, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Bình Phước, Tây Ninh, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu.
Bình Thuận, Lâm Đồng.
Các địa phương Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Tiền Giang, Bến Tre, Đồng Tháp.
Vĩnh Long, Trà Vinh, Cần Thơ, Hậu Giang, Sóc Trăng, An Giang, Kiên Giang, Bạc Liêu, Cà Mau.
Sẽ tiến hành giao nhận quân vào ngày 13 tháng 2, thực hiện kế hoạch và nhiệm vụ tuyển chọn gọi công dân nhập ngũ năm hai nghìn hai mươi.
Các địa phương trong cả nước đã triển khai tích cực, đồng bộ, hiệu quả từng khâu, từng bước.
Trong quy trình tuyển quân, góp phần hoàn thành tốt chỉ tiêu, bảo đảm chất lượng giao quân.
Đến nay, hầu hết các địa phương đã hoàn thành tốt công tác chuẩn bị để ngày hội tòng quân được thực hiện vui tươi.
Ý nghĩa, lễ giao nhận quân bảo đảm nhanh gọn, an toàn.
Việc tuyển chọn và gọi công dân từ các phường, cơ quan đơn vị trên địa bàn nhập ngũ.
Được yêu cầu thực hiện công khai dân chủ, công bằng, đúng luật, bảo đảm quân số với chất lượng cao.
Các tân binh đều phải có đủ tiêu chuẩn về phẩm chất chính trị, trình độ văn hóa, sức khỏe.
Đủ điều kiện lên đường nhập ngũ bảo vệ Tổ quốc.
Trước khi tổ chức nhận quân, các đơn vị cần quán triệt nội dung hướng dẫn về phòng chống ncov.
Cho các khung tuyển quân, đồng thời hướng dẫn và yêu cầu các lực lượng nhận quân.
Thực hiện nghiêm túc các quy định phòng ngừa lây nhiễm cho cá nhân trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Tỉnh ủy và Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu vừa tổ chức hội nghị tổng kết.
Thực hiện hỗ trợ nhà ở cho người có công với cách mạng.
Dự hội nghị có đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước.
Phát biểu tại hội nghị, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang ghi nhận và đánh giá cao.
Sự cố gắng của các cấp, các ngành và các địa phương tỉnh Bạc Liêu.
Trong việc triển khai xây dựng nhà ở cho người có công với cách mạng.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu, thời gian qua tỉnh được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt hơn 6.650 căn nhà ở.
Gồm xây dựng mới gần 5.520 căn, sửa chữa hơn 1.130 căn, đầu tư trong 5 năm từ năm 2016 đến năm hai nghìn hai mươi.
Với tổng kinh phí hỗ trợ hơn 299 tỷ đồng.
Đề án 22 được tỉnh Bạc Liêu hoàn thành và kết thúc trước một năm so với kế hoạch được phê duyệt.
Thưa quý vị, Nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Quảng Ngãi lần thứ 19.
Xác định một trong những nhiệm vụ đột phá cho miền núi phát triển là xây dựng kết cấu hạ tầng.
Đưa các chính sách hỗ trợ cho người dân vùng cao.
Hiện thực hóa nghị quyết, các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương đã tập trung thực hiện các chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Giúp cho người dân miền núi có điều kiện vươn lên phát triển kinh tế.
Những năm trước, Sơn Long là một trong những xã khó khăn nhất của huyện miền núi Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Hỗ trợ cây con, hướng dẫn kỹ thuật, đồng hành cùng người dân để mang lại hiệu quả cao.
Xã đã có 615 hộ dân thì số hộ nghèo chỉ còn khoảng 200 hộ dân.
Mấy năm qua mình còn nghèo nên tổ chức nó không rộng rãi bao nhiêu.
Không có gì, như năm nay mình thoát nghèo mình tổ chức cho nó đàng hoàng.
Sau nhiều năm thực hiện nghị quyết, các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi đã khởi sắc.
Các tuyến đường từ huyện đến trung tâm xã, nhiều tuyến đường liên thôn, liên xã cũng đã được nhựa hóa và tông hóa theo chuẩn nông thôn mới.
Qua đó mở ra cơ hội thu nhập cho bà con, đời sống người dân được nâng lên, tạo nên diện mạo mới cho miền núi.

Xuyên suốt vừa qua chúng ta đã làm rồi và sắp tới sẽ tiếp tục làm.
Bởi vì cái nội dung này là nó để góp phần về phát triển kinh tế xã hội và đồng thời cũng đảm bảo được an sinh xã hội.
Đặc biệt là nó giúp cho các người đồng bào dân tộc thiểu số có cái điều kiện phát triển kinh tế, có cái điều kiện mà nâng cao cái cuộc sống.
cùng với nguyễn lâm
Đầu tư của nhà nước cộng với sự nỗ lực vươn lên của mỗi người dân nên công tác giảm nghèo của tỉnh Quảng Ngãi trong năm 2019 đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Riêng khu vực miền núi giảm còn 31,5%, giảm 5,48%.
Viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona, còn được gọi là nCoV, hiện đang lây nhiễm ra nhiều nước và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
WHO tuyên bố tình trạng khẩn cấp toàn cầu đối với dịch viêm phổi cấp do virus corona.
Để chủ động phòng tránh dịch bệnh, Bộ Y tế khuyến cáo tới người dân rửa sạch tay thường xuyên, tránh chạm tay vào mắt, mũi, miệng, tránh tiếp xúc quá gần với người bị sốt hay bị ho, sử dụng khẩu trang che kín miệng và mũi, rửa tay sau khi vứt bỏ khẩu trang, ăn thực phẩm nấu chín, không khạc nhổ bừa bãi nơi công cộng, tránh tiếp xúc quá gần với động vật. Nếu bạn sốt, ho hoặc khó thở, tránh đi lại, du lịch và đến ngay cơ sở y tế gần nhất.
Tiếp tục chương trình là cụm thông tin về dịch bệnh ncov.
Nhằm giảm rủi ro lây nhiễm của dịch bệnh, Ngân hàng Nhà nước đã chỉ đạo ngân hàng các tỉnh, thành phố tính toán đưa tiền mới vào lưu thông. Số tiền cũ nhận về từ khách hàng sẽ tạm thời để lưu cách ly.
Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú cho biết, thanh toán bằng tiền mặt vẫn chiếm tỷ trọng lớn trong giao dịch ở Việt Nam, nhưng hiện nay Ngân hàng Nhà nước lại chưa có đủ phương tiện để khử trùng tiền mặt.
Hơn nữa, việc này có thể gây chậm trễ.
Gián đoạn giao dịch. Do đó, trong bối cảnh diễn biến phức tạp của dịch nCoV như hiện nay, Ngân hàng Nhà nước đã chỉ đạo ngân hàng các tỉnh, thành phố tính toán đưa tiền mới vào lưu thông.
Số tiền cũ quay vòng nhận về từ khách hàng, các ngân hàng tạm thời sẽ để lưu trong khu vực cách ly với thời gian đủ lâu và đưa vào sử dụng ở thời điểm thích hợp.
Về rủi ro lây bệnh qua giao dịch tiền mặt, Ngân hàng Nhà nước cũng khuyến cáo người dân bên cạnh việc dùng các biện pháp bảo vệ bản thân.
Thì cần hạn chế dùng tiền mặt, hạn chế tiếp xúc đến chỗ đông người, tăng cường sử dụng dịch vụ thanh toán trực tuyến để giảm nguy cơ lây lan ncov.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, hiện tất cả 63 trên 63 tỉnh thành phố đã báo cáo kéo dài thời gian nghỉ học của học sinh để phòng chống dịch bệnh do nCoV gây ra.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh nCoV, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đề nghị các sở giáo dục và đào tạo chỉ đạo các cơ sở giáo dục tiếp tục thực hiện công tác.
và các cơ sở giáo dục tiếp tục thực hiện công tác vệ sinh
Tập, các trường đại học được tự chủ. Tuy nhiên, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã và đang chỉ đạo sát sao kiểm tra các cơ sở đào tạo tuân thủ các quy định về phòng chống dịch.
Đồng thời thực hiện đúng chương trình và bảo đảm chất lượng.
Theo thông tin từ Sở Y tế tỉnh Con Tum cho biết, theo kết quả xét nghiệm của Viện Dịch tễ Tây Nguyên.
Ba bệnh nhân được cách ly tại cơ sở y tế ở tỉnh Kon Tum đều cho kết quả âm tính với nCoV.
Cụ thể, kết quả xét nghiệm của 3 trường hợp nghi nhiễm nCoV gây ra gồm 2 trường hợp được cách ly tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum.
Và một trường hợp tại trung tâm y tế huyện Iadrai đều cho kết quả âm tính.
Như vậy, đến thời điểm này trên địa bàn tỉnh Kon Tum chưa ghi nhận trường hợp nào mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Nhằm bảo đảm đủ điều kiện phục vụ công tác phòng chống dịch ncov tại khu cách ly trường quân sự tỉnh Lào Cai.
Ngày 8 tháng 2, công ty điện lực Lào Cai đã cấp tốc lắp đặt trạm biến áp và kéo đường dây để cung cấp điện cho toàn bộ khu vực này.
Khu cách ly trường quân sự tỉnh Lào Cai hiện có 159 công dân Việt Nam trở về từ Trung Quốc.
Đang thực hiện cách ly để phòng ngừa dịch ncov lây lan ra cộng đồng.
Do lượng người tăng đột biến, nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Cung cấp và truyền tải điện hiện không đáp ứng được nên công ty điện lực Lào Cai đã cấp tốc.
Lắp đặt thêm một trạm biến áp, nâng công suất từ 250 lên 560 kV và hệ thống đường truyền tải tiêu chuẩn.
Đảm bảo phục vụ đủ và chất lượng tốt cho nhu cầu sử dụng điện tại đây.
Cùng ngày, công ty điện lực Lào Cai đã trao 2.000 chiếc khẩu trang y tế ủng hộ cán bộ.
Chiến sĩ làm nhiệm vụ quản lý và chăm sóc những công dân đang cách ly trong 14 ngày tại đây.
Tại các khu công nghiệp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, rất nhiều công nhân người lao động về quê ăn Tết đã quay trở lại làm việc.
Trong đó có những lao động đến từ những địa phương có người đã nhiễm ncov.
Hiện đơn vị quản lý và các doanh nghiệp đang tăng cường công tác kiểm tra, phòng chống bệnh dịch lây lan đối với công nhân, người lao động.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, Đà Nẵng đón nhận gần 80.000 công nhân, người lao động quay trở lại làm việc.
Trong đó có hơn 50 chuyên gia, nhà quản lý đến từ Trung Quốc.
Với tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp thì việc kiểm tra và phòng chống ngăn ngừa dịch bệnh đã được các doanh nghiệp triển khai nghiêm túc. Trong quá trình làm việc, nếu như họ có những triệu chứng gì về mặt khó thở hay là bị sốt thì yêu cầu phải liên hệ với phòng y tế của công ty ngay để được kiểm tra.
Ban quản lý khu công nghiệp Hòa Khánh, thành phố Đà Nẵng hiện đang áp dụng các biện pháp vệ sinh.
Trước khi vào ca làm việc, các nhân viên đều phải thực hiện các khâu khử trùng.
Toàn bộ người lao động đều phải mang khẩu trang.
Các cái người lao động nước ngoài đến từ một số các lãnh thổ thì họ đều có những cái kiểm tra trước khi vào Việt Nam.
Khi vào Việt Nam thì họ cũng có những chính sách là tự cách ly.
Tự cách ly bao gồm là tự cách ly tại cơ quan xí nghiệp, tại nơi ở.
Và nếu mà có dấu hiệu nào thì chúng tôi cũng hướng dẫn họ báo cáo ngay với các cơ quan y tế gần nhất.
Khu công nghiệp là nơi có lượng người tập trung với số lượng lớn.
Việc kiểm tra theo dõi thường xuyên sẽ giúp chủ động ngăn ngừa sự lây lan của dịch virus corona mới.
Trong đội ngũ công nhân, người lao động, giảm thiểu nguy cơ bùng phát dịch trong cộng đồng thời điểm hiện tại.
Thưa quý vị, là địa phương có tiềm năng lợi thế và xác định du lịch là ngành kinh tế mũi nhọn.
Những năm qua, ngành du lịch tỉnh Lào Cai đã góp phần không nhỏ trong việc phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tuy nhiên, kể từ khi dịch ncov xuất hiện đã phần nào tác động đến ngành công nghiệp không khói của địa phương này.
Nhìn những hình ảnh vắng vẻ đìu hiu như thế này.
Ít ai có thể ngờ đây chính là một trong những cửa khẩu quốc tế nhộn nhịp, sầm uất và thu hút khách du lịch bậc nhất các tỉnh biên giới phía Bắc.
Kể từ khi dịch cúm ncov xuất hiện, lượng khách du lịch đi và đến hầu như đã không còn.
Các công ty lữ hành du lịch mỗi ngày nhận hàng chục thông báo hủy tour gây thiệt hại lớn về kinh tế.
Tour du lịch phải hủy. Khách du lịch thì thứ nhất là họ không đi. Nghe cái vấn đề liên quan dịch cúm, sức bảo vệ sức khỏe thì họ không đi. Và nó sẽ dẫn đến một loạt tổn thất. Thứ nhất là phải mất tiền đặt cọc các dịch vụ. Cái thứ hai là không có công ăn việc làm.
Thứ ba là sẽ ảnh hưởng đến cái kế hoạch kinh doanh chung của cả năm.
Theo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lào Cai, lượng khách quốc tế đến Lào Cai trong những ngày đầu năm 2020 đạt 11.000 lượt, giảm 52% so với cùng kỳ.
Thời điểm hiện tại, hầu hết các khu du lịch trọng điểm như Sapa, Bắc Hà đều vắng khách.
Đây có lẽ là một trong những năm mà khách quốc tế.
Đến Lào Cai giảm vào những ngày dịp Tết Nguyên đán.
Đến bây giờ cũng là chững lại rồi.
Năm 2019 đã có trên 5 triệu lượt khách du lịch đến Lào Cai.
Trong đó khách quốc tế đạt hơn 806.000 lượt, tổng doanh thu từ khách du lịch đạt hơn 19.000 tỷ đồng.
Năm 2020, tỉnh Lào Cai kỳ vọng những con số trên sẽ tiếp tục tăng trưởng.
Tuy nhiên đây là điều không dễ, nhất là với tình hình như hiện nay.
Tiếp theo chương trình, 14 dự án giao thông cấp bách chạy nước rút trong năm 2020.
Ngư dân Quảng Ngãi vươn khơi bám biển đầu năm mới.
Thưa quý vị, sau Tết âm lịch hàng năm thường là thời điểm nhiều doanh nghiệp có nguy cơ thiếu hụt nguồn nhân lực phục vụ sản xuất.
Tại Đà Nẵng, nhờ có những chính sách bảo đảm tốt công tác an sinh xã hội.

Vì vậy mà các doanh nghiệp đã đón công nhân sớm quay trở lại làm việc, tạo ra khí thế thi đua sản xuất sôi nổi ngay từ những ngày đầu xuân.
Nhà máy giấy Tân Long, khu công nghiệp Hòa Khánh có trên 300 lao động, thực hiện kế hoạch theo đơn đặt hàng của đối tác.
Từ ngày mùng 5 Tết, trên 80% lao động đã trở lại làm việc bình thường.
Công ty mùng 6 mới làm mà năm nay là mùng 5 là cũng tương đối sớm so với mọi năm. Nói chung là.
Năm nay là khách hàng là yêu cầu đơn đặt hàng giao sớm, cho nên chúng tôi cũng tuân theo cái yêu cầu công ty để phục vụ tốt cái kế hoạch sản xuất của công ty.
Do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi hồi năm ngoái, sau thời gian ngắn thiếu hụt nguồn đầu vào.
Các doanh nghiệp sản xuất thực phẩm đã chủ động nhập khẩu thịt từ các nước châu Âu, Mỹ, Australia.
Cơ bản đến nay các đơn vị đã ổn định nguồn hàng, tập trung vào việc gia tăng chất lượng sản phẩm.
Chúng tôi đang nhập khẩu hoàn toàn lương thực từ nước ngoài.
Điều này giúp chúng tôi bảo đảm đơn đặt hàng cho đối tác và công việc thường xuyên cho người lao động.
Thành phố Đà Nẵng hiện có 6 khu công nghiệp giải quyết việc làm cho gần 80.000 lao động.
Trong thời điểm dịch viêm phổi cấp do virus corona chủng mới đang có diễn biến khó lường.
Các doanh nghiệp đã thực hiện nhiều giải pháp nhằm đảm bảo an toàn để người lao động yên tâm sản xuất.
Năm 2020, ngành giao thông sẽ hoàn thành 10 dự án đường bộ và bắt đầu thi công 4 dự án sửa chữa, nâng cấp đường sắt.
Đây là 14 dự án giao thông quan trọng được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua vào ngày 31 tháng 7 năm 2018.
Cụ thể, 10 dự án đường bộ hoàn thành trong năm 2020, tổng mức đầu tư 8.000 tỷ đồng.
Gồm dự án đường bộ nối cao tốc Hà Nội Hải Phòng với cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 53 đoạn Trà Vinh Long Toàn, dự án quốc lộ 27 đoạn tránh Liên Khương.
Dự án nâng cấp quốc lộ 30 đoạn Cao Lãnh Hồng Ngự, dự án đường nối quốc lộ 4C và 4D.
Dự án quốc lộ 3B, dự án nâng cấp mặt đường tuyến Quản Lộ Phụng Hiệp, dự án cải tạo nâng cấp các đoạn sung yếu trên quốc lộ 24.
Dự án cải tạo nâng cấp các đoạn sung yếu trên quốc lộ 25, dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 57 đoạn từ bến phà Đình Khao đến thị trấn Mỏ Cày.
Bốn dự án đường sắt hoàn thành trong năm 2021, tổng mức đầu tư 7.000 tỷ đồng, gồm dự án cải tạo nâng cấp các công trình thiết yếu đoạn Hà Nội - Vinh.
Dự án gia cố các hầm yếu kết hợp mở mới các ga và cải tạo kiến trúc tầng trên đoạn Vinh Nha Trang, dự án cải tạo nâng cấp các công trình thiết yếu đoạn Nha Trang Sài Gòn.
Và dự án cải tạo nâng cấp các cầu yếu và gia cố trụ chống va sô trên tuyến đường sắt Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay 8 dự án đường bộ đã hoàn thiện thủ tục đấu thầu, bắt đầu triển khai thi công, giải ngân kế hoạch.
Đối với 4 dự án quan trọng cấp bách, dự kiến dự án cải tạo nâng cấp các cầu yếu và gia cố trụ chống va sô trên tuyến đường sắt Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh sẽ được khởi công vào tháng 6 tới đây.
Ban quản lý khu kinh tế cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn cho biết sẽ tiếp tục dừng thông quan hàng hóa xuất nhập khẩu qua các cửa khẩu thuộc địa bàn hai tỉnh Lạng Sơn của Việt Nam và Quảng Tây của Trung Quốc.
Đây là nội dung sau buổi làm việc giữa Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Với chính quyền thị trấn Bằng Tường, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc và Ban Quản lý khu bảo thuế tổng hợp Bằng Tường.
Sau cuộc họp, Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn cho biết các cửa khẩu phụ, đường ngang, lối mở trên địa bàn tỉnh sẽ tiếp tục dừng thông quan hàng hóa xuất nhập khẩu đến hết tháng 2 tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Mặc dù tiếp tục thông quan trở lại từ ngày 5 tháng 2, nhưng do yêu cầu phòng ngừa dịch bệnh nên lượng hàng thông quan rất hạn chế.
Hiện có tới hơn 500 xe chở hàng xuất khẩu sang Trung Quốc đang bị ùn ứ tại các cửa khẩu tỉnh Lạng Sơn.
Ban quản lý khu kinh tế cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn đang tiếp tục trao đổi với phía Trung Quốc tìm phương án nâng cao năng lực thông quan.
Trong khi hai bên chưa thống nhất được thời gian sẽ thông quan hàng hóa xuất nhập khẩu tại các cửa khẩu phụ.
Tỉnh Lạng Sơn đề nghị các doanh nghiệp địa phương hạn chế đưa hàng lên cửa khẩu để xuất khẩu sang Trung Quốc nhằm tránh nguy cơ hàng hóa ùn ứ kéo dài tại đây.
Sau kỳ nghỉ Tết truyền thống, những ngày qua, ngư dân các vùng biển làng chài tại Quảng Ngãi đã thực hiện các nghi lễ cầu ngư.
Bắt đầu các chuyến vươn khơi đánh bắt xa bờ, giữ gìn vùng biển của Tổ quốc, mở đầu cho một năm đánh bắt thuyền đầy tôm cá.
Tại các làng trài ven biển, bô lão chủ vạn gành cả và ngư dân thực hiện nghi lễ cầu ngư cúng biển cho các tàu thuyền ra khơi.
Khởi đầu cho mùa đánh bắt bội thu, hơn 300 tàu thuyền của các ngư dân vùng biển Bình Sơn, Lý Sơn, Sa Huỳnh sẵn sàng ra khơi dài ngày trên biển. Năm Canh Tý năm nay thì mình ước khoảng là ra khơi bám biển.
Quảng Ngãi hiện có hơn 5.500 tàu thuyền đánh bắt trên biển, trong đó có khoảng 4.000 tàu thuyền công suất lớn.
Với hơn 11.000 lao động đánh bắt vùng biển Hoàng Sa, Trường Sa.
Những chuyến tàu vươn khơi đầu năm mới cùng thời tiết thuận lợi giúp ngư dân Quảng Ngãi.
Bám biển bội thu mùa vụ. Vận động ngư dân tương trợ giúp đỡ lẫn nhau để cùng nhau an tâm kiên trì bám biển để tăng thêm cái sản lượng, giảm chi phí cho những chuyến ra khơi.
Vươn khơi bám biển không chỉ là nghề sinh sống bao đời của người vùng biển.
Đấy còn là nghề truyền thống được gìn giữ hàng trăm năm của ngư dân Quảng Ngãi.
Một đợt xâm nhập mặn ở mức rất cao sẽ xuất hiện tại đồng bằng sông Cửu Long.
Đợt này dự báo sẽ kéo dài từ nay.
Cho đến hết tuần sau.
Tình trạng xâm nhập mặn tại các cửa sông Vàm Cỏ diễn ra ở mức cao nhất với danh mặn 4 gram trên một lít.
Phạm vi ảnh hưởng sâu tới 100 km.
Các cửa Tiểu, Cửa Đại, Hàm Luông, Cổ Chiên, sông Hậu, Cái Lớn đều bị xâm nhập mặn trên 50 km.
Trước tình hình này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các địa phương trong vùng.
Giám sát độ mặn tại các cửa lấy nước, tranh thủ tích chữ nước cho sản xuất nông nghiệp và dân sinh.
Khi độ mặn còn chưa vượt ngưỡng cho phép.
Còn tại khu vực Trung Du và Đồng Bằng, đến thời điểm hiện tại thì hơn 506.000 ha gieo cấy lúa đông xuân.
Đã lấy đủ nước để sản xuất, đạt hơn 95% diện tích gieo cấy của khu vực.
Để đảm bảo lượng nước đổ ải đợt 3, Tổng cục Thủy lợi đề nghị các tỉnh, thành phố khu vực Trung du.
Và đồng bằng Bắc Bộ tiếp tục tổ chức vận hành tối đa công trình lấy nước, đảm bảo 100% diện tích gieo cấy.
Theo kế hoạch có nước sản xuất, tránh phát sinh yêu cầu bổ sung nước ngoài thời gian lấy nước đợt 2 và đợt 3.
Các địa phương tiếp tục tổ chức vận động, hướng dẫn người dân tăng cường thực hiện làm đất để giữ nước trên ruộng.
Gia cố bờ vùng, bờ thửa, đảm bảo chống thất thoát nước cho các diện tích đã được cấp đủ nước.
Đồng thời tích trữ nước và hệ thống kinh mương, ao, hồ, vùng trũng để phục vụ tưới dưỡng.
Bên cạnh đó, thời gian lấy nước đợt 3 sẽ rút ngắn còn 3 ngày, từ 0 giờ ngày 19 tháng 2 đến 24 h ngày 21 tháng 2 năm 2000.
Thưa quý vị và các bạn, không chỉ tập trung đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp.
Một số địa phương của tỉnh Bắc Giang đã mạnh dạn ứng dụng đưa thêm công nghệ số vào sản xuất nông nghiệp.
Qua đó góp phần tăng hiệu quả của chuỗi sản xuất, giảm ngày công lao động và nâng cao giá trị kinh tế trên cùng đơn vị diện tích đất canh tác.
Do nguồn lao động trong nông nghiệp chuyển dịch sang công nghiệp ngày một lớn nên vấn đề thiếu hụt lao động đang đặt ra những thách thức cho huyện Việt Yên trong việc phát triển nông nghiệp.
Trước tình hình đó, huyện đã tăng cường ứng dụng công nghệ cao, đặc biệt là đưa công nghệ số vào sản xuất. Ứng dụng công nghệ máy bay không người lái vào việc bón phân và phun thuốc bảo vệ thực vật.
Trồng. Thì việc này chúng tôi đã triển khai trong thời gian 2 năm gần đây. Còn đây là mô hình nuôi cá của gia đình anh Dương Văn Trọng ở thôn Đại Giáp, xã Đại Lâm, huyện Lạng Giang.
Bằng việc ứng dụng công nghệ số, dù ở bất cứ nơi đâu anh đều có thể thực hiện.
việc trở thành công nghệ cao đặc biệt là đưa công nghệ số vào sản xuất